Tiền đánh bạc. Trước đó, ngày 25 tháng 6 năm 2015, bà Hồng Thúy, trú tại tỉnh Đắk Lắk, làm hợp đồng thuê chiếc xe Innova trị giá gần 300 triệu đồng của chị Đặng Thị Thùy Liên ở thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng trong thời gian 5 ngày.
Sau khi thuê được xe, Thúy cùng các đối tượng khác đưa xe sang thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, cầm cho một nhóm người lấy 120 triệu đồng rồi chia nhau tiền đánh bạc.
Quá thời gian hợp đồng, không thấy Thúy đưa xe đến trả, chị Liên tìm hiểu thì được biết Thúy đã mang chiếc xe đi cầm nên đã báo cho cơ quan công an.
Sau khi khởi tố vụ án để điều tra, ngày 24 tháng 12 năm 2015, Công an huyện Đức Trọng đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 đối tượng và đến ngày 4 tháng 1 năm 2016 thì khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Đức Dũng, riêng Lại Mạnh Tuấn hiện đang bỏ trốn.